Chiến dịch Điện Biên Phủ là một trong những chiến công trói lọi nhất trong lịch sử hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam ta.
Và đó cũng là đề tài cho các nhà văn, nhà thơ sáng tác những tác phẩm hay và ý nghĩa.
Đại tá nhà văn Ngô Vĩnh Bình đã tập hợp, tuyển chọn và giới thiệu đến độc giả cuốn sách Điện Biên Chiến Thắng, Điện Biên Thơ.
Như một lời tri ân đến những tác giả đã có những bài thơ hay, đặc sắc về chiến dịch Điện Biên.
Điện Biên chiến thắng, Điện Biên thơ được tác giả Ngô Vĩnh Bình không chỉ giới thiệu những bài thơ nổi tiếng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Tố Hữu.
Mà còn của những nhà thơ trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên.
Các nhà thơ miền Nam và đặc biệt tác giả còn sưu tầm được những tác phẩm của những cây bút người dân tộc vùng Tây Bắc.
Đọc tập thơ, độc giả sẽ được trải qua nhiều cung bậc cảm xúc.
Từ những phút giây chiến đấu ác liệt trên trận địa 56 ngày đêm bom gầm pháo rội, thấu hiểu những khoảnh khắc của tình đồng đội.
Chia nhau cuộc đời, chia nhau cái chết và cảm xúc trào dâng trước sự thay đổi từng ngày của mảnh đất.
Mỗi hòn sỏi nơi đây đều bất khuất.
Giờ đây đã tưng bừng, lưng trời mùa xuân giàn hội, ruộng bãi mỡ màng, ngô đỗ xanh tươi, sáo sậu vành khuyên vàng anh mở hội.